Thời gian vừa qua, sau khi xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La xuất hiện vùng ngập nước do mưa lớn.
Nhiều người dân đã xem đây là điểm đến vui chơi mới.
Vì vậy, khu vực này đã trở thành điểm du lịch bất đắc dĩ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Do hiếu kỳ muốn tìm hiểu những điều mới lạ nên sau khi được bạn bè giới thiệu.
Nhiều người dân từ xa đã tìm đến đây để mục sở thị khung cảnh độc đáo mà họ cho là Vịnh Hạ Long của Mộc Châu.
Để có thể đi tham quan khu vực thung lũng ngập nước này.
Người dân buộc phải thuê thuyền máy với chi phí 40.000 đồng một người một lượt.
Tuy nhiên, những chiếc thuyền này hầu như không được kiểm tra chất lượng trước khi đưa vào sử dụng.
Không những thế, tại đây cũng xuất hiện những chiếc thuyền nhỏ nhưng lại chở nhiều người cùng một lúc.
Dẫn đến nguy cơ mất an toàn rất lớn.
Khu vực lòng hồ ngập nước mới xuất hiện, không phải là tuyến đường thủy cố định.
Nên tiềm mẩn những nguy cơ gây xảy ra sự cố khi lưu thông.
Không có biển cảnh cáo, chỉ dẫn những khu vực có chướng ngại vật nên điều này rất nguy hiểm.
Chính quyền địa phương cần có những biện pháp để kiểm soát chất lượng.
Các loại thuyền và bảo đảm an toàn cho người dân khi đi trên khu vực lòng hồ này.